Thái tinh thần bị kích động mạnh do hành vi trái pháp luật của người bị hại nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Cường 2 năm tù, Huỳnh Văn Nghĩa 1 năm 6 tháng tù, Nguyễn Thịnh và Nguyễn Văn Quý mỗi bị cáo 1 năm tù, còn Hứa Văn Linh 1 năm 6 tháng tù.